Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện phía Bắc có một bộ phận không khí lạnh đang nén và đẩy rãnh áp thấp có trục ở khoảng 24 đến 26 độ Vĩ Bắc xuống phía Nam.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén nên từ chiều tối nay, thời tiết miền Bắc sẽ chuyển mưa rào và rông rải rác.
Dự báo mưa rông sẽ bắt đầu từ chiều nay ở Bắc Bộ.
Trong đêm nay và ngày mai 24 tháng 10, mưa mở rộng xuống Thanh Hóa, Nghệ An, cục bộ có điểm mưa vừa mưa to.
Mưa rông sau những ngày nắng giáo rất dễ kèm theo lốc sét, gió giật mạnh.
Từ ngày mai ở thủ đô Hà Nội và Đông Bắc Bộ chuyển gió Đông Bắc cấp 2, cấp 3 kết hợp với mưa ẩm.
Trời sẽ lạnh vào đêm và sáng, vùng núi có nơi trời rét.